Hiện thành phố Hà Nội đã chi trả xong cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 là người có công với cách mạng, hộ nghèo, cận nghèo, bảo trợ xã hội.
Và những đối tượng còn lại và trong đó có người lao động tự do đang được thành phố triển khai chi trả.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một buổi chi trả diễn ra trong chiều nay, ngày 5 tháng 6.
Đây là buổi chi trả tiền cho khoảng 300 người lao động tự do tại quận Hà Đông.
Trong số này có người làm nghề chạy xe ôm, có người làm nghề bán hàng rong, có người thu gom rác.
Nhưng điểm chung, họ đều chịu ảnh hưởng lớn do dịch bệnh COVID-19.
Với khoản hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng trong 3 tháng sẽ giúp họ vơi bớt khó khăn trong cuộc sống. Chồng thì mất sớm thì bán hàng nước về hè nuôi con thôi. Thì được cái là may là nhà nước cũng quan tâm đến gia đình thì được cái là đi làm các thủ tục của nó đơn giản, có người hướng dẫn đàng hoàng. Trong khi
Dịch Covid vừa rồi là xong khi cái thu nhập của tôi là không có mấy thì được Đảng và Nhà nước hỗ trợ.
Tôi biết là cảm ơn Đảng và Nhà nước hỗ trợ cho tôi trên những lúc khó khăn.
Theo tính toán sơ bộ, Hà Nội có khoảng 80.000 người thuộc nhóm đối tượng lao động tự do mất việc, kê khai nhận hỗ trợ.
Hiện thành phố đang tiếp tục tiến hành kiểm tra, rà soát, chi trả đúng đối tượng được hưởng.
Đối với Hà Nội là chúng tôi đề ra hai cái mốc thời gian.
Cuối cùng nhận hồ sơ đó là mốc 15 tháng 7 và mốc 30 tháng 7 là thời gian chậm nhất để người sử dụng lao động cũng như là các đối tượng lao động nộp hồ sơ.
Thế và người dân nộp hồ sơ thì theo quy trình thời gian tại quy định, tại quyết định của ban thành phố là chủ tịch ủy ban cấp huyện phải xét duyệt.
Còn nếu không xét duyệt phải có văn bản trả lời và nêu rõ lý do.
Tại buổi làm việc với thành phố Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung yêu cầu thành phố tăng cường sự giám sát của mặt trận.
Công khai minh bạch, tránh để chính sách bị trục lợi. Chính phủ tiếp tục khẳng định trong nghị quyết yêu cầu các địa phương, các bộ ngành phải tiếp tục đẩy nhanh cái việc hỗ trợ cho người dân. Đặc biệt là quan tâm đến đối tượng là các cái đối tượng lao động tự do, đi đến từng nhà, rà từng ngõ, đến từng đối tượng, sau đó trên cơ sở ý kiến của từng đối tượng đó, chúng ta công khai minh bạch.
Ông Đào Ngọc Dung cũng yêu cầu Hà Nội tiếp tục rà soát, giải quyết vướng mắc để hỗ trợ những nhóm đối tượng còn lại.
Như người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Người sử dụng lao động vay vốn để trả lương ngừng việc đối với người lao động.